Thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày hôm qua 30 tháng 11. Trước đó, công ty cổ phần Alibaba Tây Bắc Thành phố Hồ Chí Minh và công ty cổ phần địa ốc Alibaba tự nhận là chủ đầu tư dự án khu đô thị Alibaba Tây Bắc Củ Chi, công bố bán nền nhà, thu tiền đặt chỗ trước cửa trước của khách hàng.
Qua xác minh, các công ty này nhận giữ chỗ cho 493 khách hàng, tiền đặt cọc hơn 17 tỷ đồng.
Để tránh vấn đề pháp lý, các công ty này không làm hợp đồng giao dịch với khách hàng mà chỉ làm giấy nhận tiền.
Điều này là không đúng với luật nhà ở và luật kinh doanh bất động sản.
Thanh tra Sở Xây dựng Tp Hcm ra quyết định xử phạt hành chính, đồng thời xét thấy việc hoạt động kinh doanh này của hai công ty có dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự.
Sở đã chuyển giao hồ sơ cho Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và tham nhũng Bộ Công an để tiến hành điều tra.
Liên quan đến vụ bắt giữ người trái pháp luật để uy hiếp đòi nợ, ngày hôm nay Công an thành phố Hải Dương đã tiến hành khởi tố, bắt tạm giam các đối tượng là Lê Văn Trung.
Vũ Đức Giang.
Lê Minh Long cùng ở tỉnh Hải Dương và Trần Văn Dương ở Đắk Lắk có hành vi bắt giữ người trái pháp luật nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 23 tháng 11, các đối tượng này đã có hành vi bắt giữ trái phép anh Nguyễn Văn Long, sinh năm 1992, đang ở trọ tại huyện Bình Giang.
Sau đó ép anh Long lên xe taxi đưa về gara sửa chữa xe ô tô của Trung ở phường Hải Tân, thành phố Hải Dương để thanh toán tiền nợ cho anh Trung.
Tại đây nhóm đối tượng tiếp tục đánh đập Long.
Trung đã yêu cầu.
Long tiếp tục viết giấy ghi nợ và điện thoại cho gia đình đến trả nợ.
Nhận được tin báo của gia đình bị hại, công an thành phố Hải Dương đã vào cuộc tiến hành bắt giữ các đối tượng.
Bước đầu, cơ quan công an xác định nguyên nhân dẫn đến sự vụ này là vào cuối tháng 12 năm 2016, Long có vay của Trung 20 triệu đồng với lãi suất là 3.000 đồng một triệu một ngày.
Long hứa sẽ thu xếp cuối năm 2017 trả hết gốc và lãi.
Tuy nhiên, Trung mới chỉ nhận được số tiền trả lãi của Long được 3 tháng, sau đó Trung không liên lạc được với Long để thanh toán số tiền nợ trên.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Vũ Quang Hải sinh năm 1991, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long ra lệnh bắt và khám xét khẩn cấp.
Theo kết quả điều tra của cơ quan công an, vào khoảng 19 h 45 phút ngày 29 tháng 11, một phụ nữ có quốc tịch Liban đi bộ từ khách sạn Sài Gòn Hạ Long đến Hạ Long Park, phường Bãi Cháy.
Thì bị Vũ Quang Hải đi xe mô tô áp sát, cướp giật một túi xách màu đen, bên trong có một điện thoại iPhone, một ví da màu đen, 200 đô la Mỹ, một thẻ ATM cùng một số giấy tờ liên quan rồi bỏ chạy.
Năm phút sau đó, tại khu vực cửa khách sạn Luxury, đối tượng này tiếp tục cướp túi xách của chị Vũ Hoài Nam, trú tại phường Bãi Cháy. Bên trong chiếc túi xách có khoảng 7 triệu đồng, một chiếc điện thoại di động iPhone cùng một số giấy tờ quan trọng khác.
Vào chiều ngày 30 tháng 11, đại diện cơ quan công an đã tiến hành trao trả tài sản cho nạn nhân.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ hành vi phạm tội của Vũ Quang Hải.
Xuất phát từ yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô trong tình hình mới, vào sáng hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức buổi lễ triển khai đơn vị cảnh sát cơ động tại huyện Ứng Hòa.

Trong và sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 và các mùa lễ hội.
Cuối năm và dịp lễ Tết là thời điểm các loại tội phạm hoạt động phức tạp. Để đấu tranh ngăn ngừa có hiệu quả.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai lực lượng chủ động lập kế hoạch tấn công trấn áp tội phạm.
Với sự hoạt động tích cực và hiệu quả của tổ tuần tra phối hợp, tình hình trật tự an toàn xã hội.
Trật tự giao thông tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đã có sự chuyển biến rõ rệt, ghi nhận của phóng viên Đức Huy, INTV Lâm Đồng.
Đúng 19 giờ, tổ tuần tra phối hợp đảm bảo an ninh trật tự của công an huyện Lâm Hà gồm các lực lượng.
Cảnh sát giao thông, hình sự, kinh tế, ma túy, lực lượng cảnh sát cơ động của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh tăng cường.
Bắt đầu ca làm việc mới. Hàng chục trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ đã bị phát hiện và xử lý.
Thì cái tổ công tác là phối hợp tuần tra là đảm bảo trật tự an toàn xã hội thì phối hợp là tuần tra vào ban đêm, thực hiện là nhiệm vụ là tuần tra là đảm bảo.
Thứ nhất là trật tự an toàn giao thông và thứ hai là trật tự an toàn xã hội trên toàn địa bàn, xử lý cái số thanh thiếu niên.
Vi phạm pháp luật. Những cái lỗi chủ yếu thứ nhất là mang theo hung khí, thứ hai là điều khiển xe.
Lạng lách đánh võng, uống rượu bia và gây rối trật tự công cộng.
chỉ tính riêng trong tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Năm 2017, tổ tuần tra phối hợp đã trực tiếp phát hiện, lập biên bản 115 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tạm giữ 45 xe máy các loại, bắt hàng chục vụ vi phạm về trật tự xã hội như tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trộm cắp tài sản, vận chuyển lâm sản trái phép và gây dối trật tự công cộng.
Cũng trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, tổ tuần tra phối hợp đã phát hiện và giải quyết hàng chục vụ việc.
Liên quan đến an ninh trật tự ngay từ cơ sở, không để phát sinh.
Nhiều vụ việc nghiêm trọng đã được chuyển cho các lực lượng nghiệp vụ xử lý.
Trong một ca tuần tra này, chúng tôi bắt đầu làm việc từ 7 giờ tối, có khi đến tầm 2-3 giờ sáng.
Nhiều hôm có thể kéo dài đến 4-5 giờ nếu mà có vụ việc nào xảy ra nghiêm trọng.
Và mỗi một ca tuần tra này chúng tôi xử lý từ 15 đến 20 trường hợp vi phạm giao thông.
Và xử lý 3 đến 4 trường hợp vi phạm về.
thời điểm cuối trường hợp này chúng tôi xử lý từ mười năm đến hai mươi trường hợp vi phạm giao thông
Cuối năm, khi vụ thu hoạch cà phê đang vào chính vụ, các đối tượng tội phạm gia tăng hoạt động.
Thì việc duy trì tuần tra thường xuyên hàng đêm của tổ tuần tra phối hợp công an huyện Lâm Hà.
Đã góp phần giữ bình yên địa bàn để người dân yên tâm sinh sống và lao động sản xuất.
Sau hàng loạt vụ việc liên quan đến bạo hành trẻ em xảy ra trong thời gian qua.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết ngay trong tháng 12.
Các đơn vị nghiệp vụ có liên quan sẽ tiến hành tổng kiểm tra các cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Trên địa bàn tp Hcm hiện có 1.800 nhóm trẻ mầm non ngoài công lập.
Để quản lý tốt tránh xảy ra tình trạng hành hạ đánh đập trẻ em như vụ việc trường mầm non Mầm Xanh.
Tại quận 12, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đang làm thủ tục thuê camera của tập đoàn Viễn thông Viettel.
Để giám sát tại những cơ sở này.
Trong thời gian tới, những tiêu chí khi cấp phép hoạt động của các nhóm trẻ ngoài công lập.
Sẽ được siết chặt và tăng thêm.
Về vấn đề này, đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho rằng gắn camera chỉ là một công cụ.
Không thể phát huy hết khả năng giám sát.
Hiện công tác quản lý nhóm trẻ mầm non ngoài công lập đến nay vẫn còn nhiều lỏng lẻo.
Do đó, hiệu quả nhất là phải thiết lập trách nhiệm cũng như cơ chế phối hợp của từng đơn vị.
Từ Sở Giáo dục và Đào tạo đến Ủy ban cấp quận và phòng giáo dục địa phương.
Tiếp theo bản tin là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm.
Đoạt chất ma túy. Đối tượng Hoàng Thị Phong sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại tổ 12, phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, có sẹo chấm 1,5 cm trên sau đầu lông mày phải. Đối tượng Hoàng Thế Mạnh sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 4, phường Phùng Chí Kiên.
Thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Trần Thị Giang, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại tổ 5, phường Phùng Chí Kiên.
Thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, có nốt ruồi ngay cánh mũi trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng của cục cảnh sát chuyên ả tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin là thông tin về dự báo thời tiết.
Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 1 tháng
Thưa quý vị, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ do sự hoạt động mạnh trở lại.
Của khối không khí lạnh từ phía Bắc nên đã thay đổi thời tiết ở khu vực này.
Hầu hết các nơi trên khu vực nhiệt độ đều giảm và trời chuyển rét sau gần một tuần ấm áp.
Nhiệt độ trong 2 ngày tới đạt ở mức là từ 13 đến 22 độ.
Đến ngày mùng 4 thì nhiệt độ bắt đầu tăng chậm, cảm giác rét giảm bớt, trưa chiều thì trời hửng nắng.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Không khí lạnh tiếp tục được bổ sung thêm.
Tuy nhiên, đợt không khí lạnh này có cường độ không mạnh nên rét đậm chỉ xảy ra.
Một số nơi thuộc các tỉnh vùng núi với gió đông bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển là cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ là từ 13 đến 21 độ.
Đến ngày mùng 3 và ngày mùng 4 thì nền nhiệt sẽ tăng lên khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Trời sẽ chỉ còn lạnh về đêm.
Trong khi không khí lạnh gây giảm nhiệt trời rét ở các tỉnh Bắc Bộ.
Mối quan tâm lớn nhất đối với khu vực Trung Bộ đó là sự xuất hiện của những cơn mưa rào và rông trên diện rộng.
Nền nhiệt chỉ giảm đáng kể ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Nghệ An.
Và mưa không xảy ra nhiều.
Còn khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa đến mưa to và rông.
Nhiệt độ trong ngày mùng 2 đạt được mức là 16 hai mươi 23 độ.
Đến ngày mùng 4 thì sẽ tăng lên ở mức là 16 đến 25 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4.
Nhiều mây, có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Người dân cần đề phòng với nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất ở vùng núi.
Ngập lụt ở vùng trũng thấp tại các tỉnh từ Quảng Nam trở vào cho đến khu vực Khánh Hòa.
Riêng Ninh Thuận và Bình Thuận thì sẽ có mưa rào vài nơi.
Ngày nắng, gió đông bắc cấp 3, nhiệt độ từ 21 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong khoảng 3 ngày tới phổ biến ít mưa.
Ngày trời nắng, xen giữa vào đó là những khoảng nhiều mây.
Mưa có chăng cũng chỉ xảy ra vào ban đêm tại khu vực Gia Lai và Đắk Lắk.
Nhìn chung thời tiết khá thuận lợi cho giao thông đi lại.
Cũng như là các hoạt động dân sinh với nền nhiệt độ là từ 18 đến 28 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, ban ngày phổ biến khô ráo, trưa chiều có nắng.
Tuy nhiên chúng ta vẫn cần lưu ý đến những cơn mưa rông cục bộ.
Thường xuất hiện vào lúc chiều tối, có thể gây cản trở phần nào.
Đến sinh hoạt thường nhật của người dân, đặc biệt là tại khu vực ven biển.
Với gió đông bắc đến đông ở mức cấp 2, cấp 3 và nhiệt độ là từ 22 đến 32 độ.
Bản tin 113 online cập nhật hôm nay đến đây là hết.